Như thông tin truyền hình nhân dân đã đưa tin, sáng nay ngày 12 tháng 4, tại phường Trung Văn.
Quận Nam Từ Liêm đã xảy ra vụ hỏa hoạn lớn làm cháy 4 nhà xưởng trong khu vực, khiến 8 người thiệt mạng.
Đến khoảng 15 giờ 15 phút chiều nay, thi thể nạn nhân cuối cùng đã được các lực lượng chức năng tìm thấy.
Và theo như thông tin chúng tôi mới cập nhật được, nguyên nhân xảy ra vụ hỏa hoạn nêu trên được xác định là do chập điện.
Hiện cơ quan công an đã tiến hành khởi tố vụ án để tiến hành điều tra các bước tiếp theo.
Theo ghi nhận của phóng viên, vào khoảng 15 h 15 chiều nay 12 tháng 4.
Thi thể nạn nhân thứ 8 đã được các cơ quan chức năng phát hiện và đưa ra khỏi hiện trường.
Ngay sau đó thi thể đã được đưa lên xe cấp cứu, trở về nhà xác bệnh viện 198.
Như vậy, toàn bộ các nạn nhân bị thiệt mạng trong vụ cháy đều đã được các cơ quan chức năng tìm thấy và xác định danh tính.
Theo báo cáo của lãnh đạo quận, Công an Nam Từ Liêm đã nêu rõ, vụ cháy xảy ra lúc 2 giờ 31 phút ngày 12 tháng 4 năm 2019.
Khu vực cháy là các xưởng, kho được xây dựng tạm, xen kẽ với khu dân cư trên đất giáp sông Nhuệ.
Ủy ban nhân dân phường Trung Văn cho biết, khu vực xảy ra hỏa hoạn là đất lưu không cạnh khu vực sông Nhuệ, không được cấp giấy phép xây dựng.
Các xưởng xảy ra vụ cháy chủ yếu là cơi nới làm nơi sản xuất, chứa hàng, đã nhiều lần bị phường xử lý vi phạm.
Truyền hình Nhân dân sẽ liên tục cập nhật thông tin tới quý vị trong những bản tin tiếp theo.